Để hạn chế thấp nhất những thiệt hại về người và tài sản do bão số 9 có thể gây ra, sáng ngày 24 tháng 11.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã xuống hiện trường chỉ đạo di rời hơn 300 hộ dân nuôi cá.
Ở hai làng bè trên sông Đồng Nai, đoạn thuộc xã Hiệp Hòa và phường Long Bình Tân.
Theo ghi nhận, đến khoảng 15 giờ cùng ngày, đã có trên 90% người dân sinh sống trên hai làng bè được di rời lên bờ an toàn.
Những cái phường xã có cái địa giới hành chánh ven sông Đồng Nai.
Thì ban chỉ đạo thành phố Biên Hòa đã có cái chỉ đạo với các cụm phối kết hợp với ban chỉ đạo địa phương.
Để là rà soát nắm lại cái địa bàn của từng phường xã, những khu vực có thể là ảnh hưởng trực tiếp.
Khi mà cơn bão đổ bộ vào khu vực Vũng Tàu.
Và chúng tôi sẽ có cái đi thực tế để cùng với địa phương.
Có cái kế hoạch di dời và cái phương án 4 tại chỗ tại Biên Hòa là chúng tôi luôn sẵn sàng.
Để chủ động ứng phó với cơn bão, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Định Quán.
Đã khẩn trương triển khai các biện pháp, phát loa kêu gọi và đến từng tận bè để tuyên truyền vận động người dân di rời.
Chúng tôi đã vận động tuyên truyền di dời người dân về tại trung tâm văn hóa xã.
Cái thứ nhất và cái thứ hai, chúng tôi tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân phải liều trắng.
Và đậu ghe thuyền vào những nơi an toàn nhất.
Để tránh thiệt hại về người, về tài sản của nhân dân.
Theo ghi nhận, đến chiều ngày 24 tháng 11, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã chuẩn bị tốt các phương án để ứng phó với cơn bão số 9.
Tuy nhiên, do là địa phương ít gặp thiên tai nên người dân không được chủ quan mà cần nâng cao ý thức trong việc ứng phó với cơn bão số 9.